Trước thông tin lan truyền trên mạng xã hội về việc chia tách huyện Hòa Vang thành hai đơn vị hành chính.
Lãnh đạo Sở Nội vụ thành phố Đà Nẵng đã khẳng định đây là tin đồn hoàn toàn không chính xác.
Cụ thể căn cứ vào nghị quyết số 1211 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 13 về tiêu chuẩn của đơn vị hành chính.
Và phân loại đơn vị hành chính, huyện Hòa Vang thuộc thành phố Đà Nẵng không đủ tiêu chuẩn để tách thành hai đơn vị hành chính.
Cũng theo nghị quyết số 18 về một số vấn đề tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn.
Hoạt động hiệu lực hiệu quả mà thành phố Đà Nẵng đang thực hiện thì càng không có lý do để chia tách huyện Hòa Vang.
Do đó, những thông tin lan truyền trên mạng xã hội gần đây về việc thành phố Đà Nẵng có quận mới được thành lập từ huyện Hòa Vang chỉ là tin đồn thất thiệt.